Từng được mệnh danh là cây vàng trắng đem lại lợi nhuận cao cho người dân.
Nhưng mấy năm gần đây người trồng cao su cả nước nói chung, Phú Yên nói riêng gặp phải khó khăn do mủ liên tục rớt giá.
Khó cầm cự, nhiều người phải chặt bỏ bớt diện tích, bán vườn hoặc là chuyển sang cây trồng khác.
Trước thực trạng trên, chính quyền và các ngành chức năng khuyến cáo nông dân cố gắng giữ ổn diện tích, giảm suất đầu tư.
Giãn thời gian cạo mủ, chờ mủ cao su lên giá.
Hiện giá mủ cao su tại thị trường Phú Yên chỉ còn 10.000 đồng trên 1 kg, giảm 1.000 đồng so với năm 2015 và gần 20.000 đồng so với trước năm 2015.
Giá mủ liên tục lao dốc, người dân trồng cao su tỉnh Phú Yên rất lo lắng và có hộ phải chặt bỏ bớt diện tích để chuyển sang cây trồng khác.
Vì không đủ bù đắp chi phí đầu tư, công chăm sóc.
Là một trong những vùng trồng cao su sớm nhất của tỉnh Phú Yên, không như trước đây.
Những ngày này, tại các vườn trồng cao su ở các xã Sơn Định, Sơn Long thuộc huyện miền núi Sơn Hòa đang vào vụ thu hoạch rộ mủ cao su.
Nhưng không khí làm việc ảm đạm, ít bóng người lao động, mặc dù những cái bát gắn trên thân cây đã đầy mủ.
Đầu tư phát triển từ năm 2005 đến nay thì đến thời điểm này thì tổng cái diện tích cao su của toàn xã là 495 ha.
Trong đó mà diện tích mà cao su khai thác ấy thì khoảng là 315 hecta. Và cái
Đến thời điểm hiện tại như bây giờ thì cái giá của cao su thì tương đối thấp.
Theo những người có kinh nghiệm trồng cây cao su, mặc dù giá mủ chỉ còn từ 10.000 đồng trên 1 kg.
Nhưng nếu trồng giống mới và nắm rõ kỹ thuật khai thác, tiết kiệm công lao động.
Thì một ngày mỗi hecta cao su cũng thu hoạch được khoảng 40 kg mủ.
Bán được 400.000 đồng.
Cái khí hậu ở đây thực tế là nó hơn Bà Rịa Vũng Tàu, nó mát mẻ.
Mủ nó rất nhiều nhưng mà do là cái năng suất thấp là do cái giống cây của mình trồng giống RT.
Nên mủ năng suất thấp.
Với lại do bà con của mình là cạo D2.
Nên cạo D2 là đâm ra là cao su của mình cái hàm lượng DC rất kém.
Nếu mà bà con mình cạo D3 thì cái năng lượng cao su, cái năng suất cao su ở đây không thua gì các tỉnh khác.
Thí dụ như bây giờ đơn giản như cái này, mũ này là 1 hecta là thí dụ 560.
Cây. Là nếu mà cây mà.
Ngon lành, đẹp, chất lượng là có thể là trên 40 kg một ngày.
Hiện nay, mặc dù nhiều hộ dân trồng cao su ở Phú Yên đã bắt đầu biết tận dụng các phương pháp khai thác mủ.
Mang lại hiệu quả kinh tế kết hợp với sử dụng nhân công của gia đình.
Để giảm chi phí và ổn định diện tích cao su, chờ mủ lên giá.
Tuy nhiên do vay vốn ngân hàng quá lớn, có hộ gần 300 triệu đồng.
Nếu như sắp tới giá mủ cao su không được cải thiện.
Nhiều gia đình lâm vào cảnh nợ nần vì không có tiền trả lãi ngân hàng.
Để giúp người dân yên tâm sản xuất, không nên nhất thời phá bỏ cây cao su.
Cấp ủy và chính quyền địa phương đã đưa ra các giải pháp trước mắt.
Hiện nay Đảng, Nhà nước có chủ trương là đầu tư để mà giữ lại cái diện tích hiện có của cao su hiện nay.
Chủ yếu là luân canh, thâm canh các loại cây trồng khác.
Cái thứ hai là cái chủ trương của Đảng nhà nước là tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Tập trung và chăm sóc cao su.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, toàn tỉnh có gần 4.000 hecta cao su.
Tập trung ở hai huyện miền núi Sông Hinh và Sơn Hòa, trong đó có hơn 1.800 ha đã cho khai thác.
Thế nhưng mấy năm gần đây, do ảnh hưởng chung của thị trường cao su trong nước và thế giới.
Giá mủ cao su liên tục giảm, người trồng lâm vào cảnh khó khăn.
Giải quyết thực trạng hiện nay, theo ông Nguyễn Trọng Tùng, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phú Yên.
Đối với những vườn cao su sinh trưởng tốt và trung bình đang trong thời kỳ kinh doanh.
Nên giảm đầu tư phân bón, giãn thời gian cạo mủ từ 3 đến 4 ngày một lần để kéo dài tuổi thọ cây.
Và dùng công lao động trong gia đình để giảm chi phí, chờ mủ lên giá.
Đối với vườn cao su kém phát triển, đề nghị Ủy ban nhân dân huyện kiểm tra đánh giá thực tế.
Trên cơ sở đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh có giải pháp hỗ trợ nông dân.
Chuyển đổi cây trồng, đề xuất ngân hàng khoanh và giãn nợ.